các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, sau khi cặp với người tình nghiện ma túy, Trang bắt đầu tổ chức mua bán ma túy tổng hợp.
Trang thuê phòng trọ ở đường Võ Thị Sáu, phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi làm nơi trú để thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tuy chưa có tiền án nhưng Trang rất tinh danh, ma mãnh.
Lợi dụng phòng trọ trong hẻm vắng, Trang luôn cất giấu ma túy trong bụi rậm ở khu vực dãy nhà trọ.
Vừa qua, các trinh sát đã ập vào phòng trọ của Trần Thị Nha Trang.
Tại đây đã phát hiện 18 tép ma túy đá được cất giấu trong bụi rậm gần phòng trọ.
Còn đây là đường dây mua bán ma túy, heroin, thuốc lắc, hàng đá vừa bị công an thành phố Quảng Ngãi triệt phá.
Đối tượng Nguyễn Thị Hoa Hạnh, 27 tuổi, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Cùng đồng bọn Đặng Trung Quy, 33 tuổi, Bùi Văn Tuấn, 36 tuổi, Đỗ Chí Linh, 23 tuổi.
Hữu Duy, 25 tuổi, đều trú trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Bị công an thành phố Quảng Ngãi triệt xóa về hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm nhiều túi ni lông chứa ma túy dưới dạng heroin, ma túy đá.
Hồng phiến, một cân tiểu ly, các dụng cụ để khò ma túy đá, dao bấm và nhiều tiền mặt.
Đối tượng Hạnh mua từ tỉnh Nghệ An đem vào Quảng Ngãi tổ chức bán sỉ cho các đối tượng khác.
Cái thủ đoạn mà mua bán ma túy rất là tinh vi. Chính vì thế là tôi chỉ đạo anh em ở trinh sát là phải xác minh mọi di biến động và xác minh các cái điểm mà đối tượng thường tới.
Bỏ ma túy, cái tinh thần cương quyết cùng với những khôn khéo của các đồng chí trinh sát.
Đề xuất những phương án phù hợp để tôi kịp thời là bắt giữ.
Các đường dây, nhóm ma túy do đối tượng nữ cầm đầu đều bị phát hiện triệt xóa.
Tuy nhiên, qua các vụ việc trên cho thấy.
Việc sa ngã, hám lợi của một bộ phận thanh thiếu niên, đặc biệt là nữ giới hiện nay trước tệ nạn ma túy.
Thực tế này đang đặt ra cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nhiệm vụ hết sức khó khăn.